Tòa nhân dân tỉnh Đắk Nông đã mở phiên tòa xét xử hai đối tượng về các tội hiếp dâm, giết người và cướp tài sản.
Hai bị cáo gồm Lê Văn Đặng sinh năm 1997 và Lưu Văn Thắng sinh năm 1994 cùng chú huyện Đắc Minh.
Theo cáo trạng, đêm 12 dạng sáng ngày 13 tháng 12 năm 2015, sau khi uống rượu về, Đặng và Thắng thỏa thuận mua bán dâm với một phụ nữ trú cùng địa phương.
Do không thỏa thuận được giá cả nên người phụ nữ này đuổi Thắng và Đặng về nhà.
Lúc này, Đặng nảy sinh ý định hiếp dâm nên đã đẩy cửa xông vào, dùng tay siết cổ nạn nhân, thực hiện hành vi hiếp dâm và lấy của nạn nhân một chiếc điện thoại và 250.000 đồng.
Còn Thắng ra ngoài dắt xe.
Khi Đặng thực hiện hành vi hiếp dâm xong, Thắng quay lại dùng cẳng chân đè mạnh vào cổ nạn nhân.
Còn Đặng tiếp tục dùng tay bóp cổ khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó hai đối tượng lục tìm đồ đạc và lấy được một sợi dây chuyền vàng mang đi bán được 1.530.000 đồng, chia nhau tiêu xài.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã khai báo thành khẩn và tỏ ra ăn năn hối cải về hành vi phạm tội của mình.
Tính đến thời điểm phạm tội, bị cáo Đặng chưa đủ 18 tuổi nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo 18 năm tù về tội giết người, hiếp dâm và tội cướp tài sản.
Bị cáo Thắng 17 năm tù về tội giết người, 4 năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hình phạt chung là 21 năm tù giam. Đồng thời buộc hai bị cáo phải bồi thường cho gia đình bị hại và những người có liên quan là trên 150 triệu đồng.